Liên quan đến vụ nổ súng gây chết người xảy ra tại khu vực cầu quay ở thành phố Mỹ Tho, xảy ra vào tối ngày 13 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa tạm giữ Trần Minh Quân, sinh năm 1995, trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra.
Quân được xác định là người đã đưa súng dạng công cụ hỗ trợ cho Nguyễn Ngọc Ti và Nguyễn Thành Mạnh cùng trú tại thành phố Mỹ Tho.
Trước đó, hai đối tượng Mạnh và Ti đã bị bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 13 tháng 3, do mâu thuẫn trong lúc lưu thông, Ti và Mạnh đã dùng súng công cụ hỗ trợ bắn Huỳnh Bảo Sang trú tại xã Mỹ Phong tử vong.
Sau khi xảy ra sự việc, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho đã xác minh làm rõ, bắt giữ thủ phạm gây án.